Bác sĩ Lê Thảo Hiền cho biết, theo quy trình khi tiếp nhận những trường hợp nhập cảnh từ đường biển và hàng không dương tính với SARS-CoV-2.
Nghi ngờ nhiễm biến chủng Omicron sẽ được đưa vào một khu riêng biệt.
Trong thời gian chờ kết quả giải trình tự gen, bệnh nhân được điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Như sử dụng thuốc kháng virus, sử dụng thuốc điều trị các triệu chứng khác.
Khi bệnh nhân có kết quả giải trình tự gen nhiễm biến chủng Omicron.
Thì sẽ được chuyển đến một khối nhà riêng biệt để tiếp tục theo dõi và điều trị, bác sĩ Hiền cho hay.
Cũng theo bác sĩ Lê Thảo Hiền, thời gian qua đa số các ca nghi ngờ nhiễm biến chủng Omicron.
Được đưa vào bệnh viện giã chiến số 12, có kết quả giải trình tự gen cho thấy.
Nhiễm biến chủng Delta, đa số đều có triệu chứng nhẹ như sốt, mệt mỏi, sổ mũi, ho.
Với biến chủng Omicron lây lan nhanh hơn biến chủng Delta, vì vậy bệnh viện càng phải nâng cao cảnh giác phòng dịch.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh khi liên tiếp ghi nhận các ca nghi mắc Omicron trong vài ngày gần đây.
Ủy ban nhân dân tp hcm vừa ban hành quy trình năm mới nhằm giám sát quản lý cách ly y tế cho người nhập cảnh.
Và thành phố Hồ Chí Minh sau khi Việt Nam ghi nhận một số ca nhiễm với biến chủng Omicron.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố, hiện tại Việt Nam đã ghi nhận một số trường hợp nhập cảnh có kết quả dương tính với biến chủng Omicron.
Nhằm tăng cường quản lý, chủ động kiểm soát biến chủng mới Omicron.
Thành phố đề nghị các tổ chức cá nhân liên quan triển khai thực hiện nghiêm quy trình giám sát.
Quản lý cách ly y tế cho người nhập cảnh, tăng cường giám sát, không để phát sinh chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng.
Cụ thể, người nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất phải thực hiện quy trình 5 bước sau.
Bước 1, đăng ký mã QR cá nhân.
Người nhập cảnh cài đặt và sử dụng ứng dụng bc covid hoặc truy cập https antoancovidthànhphôhôchiminh.gov.vn để tạo mã QR cá nhân.
Bước hai, xét nghiệm tầm soát cho hành khách ngay sau khi nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm dương tính thì lấy mẫu xét nghiệm PCR và thông báo ngay cho HCDC, phối hợp trung tâm cấp cứu 115.
Chuyển người nhập cảnh đến bệnh viện giả chiến thu dung điều trị covid mười chín số 12 để cách ly điều trị.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì hướng dẫn người nhập cảnh đến điểm kiểm soát để thực hiện các thủ tục rời khỏi sân bay về nơi lưu trú.
Bước ba, trong suốt quá trình di chuyển về nơi lưu trú, người nhập cảnh phải thực hiện nghiêm túc quy định 5K.
Phương tiện đón người nhập cảnh chỉ bao gồm lái xe và người nhập cảnh.
Các trường hợp khác đi đón người nhập cảnh không được ngồi cùng xe, trừ trường hợp người nhập cảnh là người nước ngoài cần phải có người phiên dịch đi cùng.
Bước 4, theo dõi sức khỏe và khai báo y tế mỗi ngày.
Nơi tiếp nhận người nhập cảnh phải chịu trách nhiệm tạo mã qr địa điểm trên cổng thông tin an toàn covid mười chín tp hcm.
Tại https antoancovid.thphohciminh.gov.vn.
Người nhập cảnh phải thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng bc covid, thực hiện đầy đủ quy định 5K.
Trường hợp có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, đau họng v v thì báo ngay với trạm y tế để xử lý.
Người nhập cảnh đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh thì tự theo dõi sức khỏe, không tiếp xúc với người xung quanh.
Không được đi ra khỏi nơi lưu trú trong vòng 3 ngày sau khi nhập cảnh.
Với người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều thì cách ly tại nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Đối với người nhập cảnh dưới 18 tuổi, người từ 65 tuổi trở lên, phụ nữ có thai, người có bệnh lý nền được cách ly cùng với người chăm sóc.
Người chăm sóc phải tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid 19 và phải ký cam kết tự nguyện cách ly cùng sau khi được giải thích về các nguy cơ lây nhiễm.
Phải thực hiện nghiêm các yêu cầu về xét nghiệm và các quy định về phòng chống dịch như đối với người nhập cảnh.
Bước 5, lấy mẫu xét nghiệm PCR cho người nhập cảnh trong thời gian cách ly y tế tại nơi lưu trú.
Trung tâm y tế quận huyện thành phố Thủ Đức sử dụng tài khoản được cấp để giám sát danh sách người nhập cảnh cách ly tại nơi lưu trú.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm PCR vào các ngày N3, N7 cho người nhập cảnh.
Trường hợp kết quả xét nghiệm âm tính thì tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì báo cho HCDC điều phối mẫu đến Viện Pasteur tp hcm thực hiện giải trình tự gen.
Đồng thời báo cho trung tâm y tế quận huyện thành phố Thủ Đức để vận chuyển người nhập cảnh đến bệnh viện giã chiến Thu Dung điều trị COVID-19 số 12.
Bên cạnh các ca nghi nhiễm Omicron tại tp hcm, thì Cần Thơ cũng đã có người nhiễm biến chủng Omicron về từ Anh.
Cụ thể, một gia đình ba người từ nước Anh bay về Việt Nam đã cách ly 7 ngày tại Sầm Sơn, Thanh Hóa.
Khi về đến Cần Thơ thì hai người có kết quả xét nghiệm âm tính.
Một em bé hơn 1 tuổi có kết quả xét nghiệm dương tính nhưng chỉ số CT là 33.
Theo nguồn tin, với chỉ số CT trên thì em bé chỉ trong 2 ba ngày tới sẽ khỏi.
Do em bé có chỉ số CT như trên và gia đình có đủ điều kiện nên địa phương cho bé cách ly tại nhà.
Trước đó, trong tháng 12 năm 2021, thành phố Cần Thơ đã có nhiều văn bản tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trước biến chủng Omicron.
Chuyển sang những tin tức về tình hình phòng chống dịch tại Bắc Ninh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh vừa ban hành văn bản.
Số 910 về việc thu tiền ăn đối với người nhiễm covid mười chín và người cách ly y tế.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh giao Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các huyện thành phố chỉ đạo các cơ sở y tế cách ly tập trung.
Các cơ sở quản lý thu dung điều trị người nhiễm covid mười chín thuộc quyền quản lý thực hiện thu tiền ăn của người phải điều trị nhiễm covid mười chín f.
Và người phải thực hiện cách ly y tế F1 từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 theo quy định.
Riêng với trường hợp người phải thực hiện cách ly y tế tập trung là người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo, theo quy định thì được ngân sách nhà nước hỗ trợ tiền ăn 80.000 đồng một người trong một ngày, theo quy định.
Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, một số địa phương ở nước ta đã sẵn sàng thực hiện các phương án tiêm chủng cho trẻ ở độ tuổi này.
Vaccine covid mười chín của Pfizer có gây tác dụng phụ gì ở trẻ từ 5 đến 11 tuổi hay không.
Reuters dẫn dữ liệu nói trên cho thấy sau khi tiêm liều vaccine thứ hai của Pfizer BioNTech.
Một số trẻ báo bị đau ở chỗ tiêm và có những phản ứng như mệt mỏi và đau đầu.
CDC cho biết khoảng 8,7 triệu liều vaccine của Pfizer BioNTech đã được tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi ở Mỹ.
Đây là vaccine duy nhất đã được phê chuẩn để tiêm cho nhóm tuổi này ở Mỹ.
CDC ghi nhận báo cáo của 11 trường hợp bị viêm cơ tim trong số trẻ từ 5 tới 11 tuổi được tiêm vaccine covid mười chín.
Trong đó có 7 trẻ đã hồi phục và 4 trẻ đang hồi phục.
Cũng theo CDC, hệ thống ghi nhận diễn biến bất lợi sau tiêm vaccine của Mỹ.
Đã ghi nhận 4.249 trường hợp có diễn biến bất lợi, với 97,6% trong số đó không nghiêm trọng.
Ngoài ra, một nghiên cứu khác của CDC cho thấy vaccine của Pfizer-BioNTech có hiệu quả bảo vệ 92% trước COVID-19.
Ở nhóm người từ 12 đến 17 tuổi.
Trước đó vào ngày 18 tháng 12, Reuters đưa tin nhà khoa học trưởng của Pfizer.
Là ông Michael Dustin cho các nhà đầu tư của công ty này hay rằng.
Đại dịch COVID-19 sẽ tiếp tục kéo dài tại một số khu vực trong 1 hoặc 2 năm tới.
Trong thời gian đó, các nước còn lại sẽ chuyển tiếp giai đoạn sang giai đoạn bệnh đặc hữu.
với số ca thấp và nằm trong tầm kiểm soát.
Ông dự báo đến năm 2024, COVID-19 sẽ là bệnh đặc hữu trên toàn cầu.
Một nghiên cứu mới về hiệu quả của vaccine trước biến thể Omicron vừa được công bố.
Các nhà nghiên cứu mới đây cho biết khả năng miễn dịch khỏi covid mười chín.
Nhờ vaccine Pfizer và Moderna đều suy giảm trước biến chủng Omicron.
Tiến sĩ Emilia Sordillo thuộc trường Y Icahn ở Mount Sinai ở New York và các đồng nghiệp đã.
Xét nghiệm máu của người được tiêm chủng đầy đủ hoặc tiêm tăng cường bằng vaccine.
Ngừa COVID-19 của Moderna hoặc Pfizer BioNTech.
Cũng như máu của người đã phục hồi từ COVID-19, theo CNN.
Các thí nghiệm mô phỏng lại điều kiện sống thực và sử dụng virus sống.
Nhằm tìm kiếm kháng thể trung hòa, cấu trúc hệ thống miễn dịch có thể dính vào virus.
Và ngăn virus lây nhiễm sang các tế bào khác.
Theo báo cáo trên tất cả 85 mẫu, mức giảm kháng thể trung hòa đối với Omicron.
Lớn hơn 14,5 lần so với biến chủng beta và chủng gốc.
Năm mẫu mất tất cả các hoạt tính trung hòa chống lại Omicron, báo cáo viết.
Phát hiện của chúng tôi củng cố các báo cáo gần đây mô tả sự suy giảm đáng kể.
Trong khả năng tránh tái nhiễm và vaccine gần như không có hiệu quả.
Chống lại bệnh có triệu chứng sau hai mũi Pfizer, báo cáo viết.
Tuy nhiên, những người được tiêm tăng cường Pfizer được bảo vệ trong khoảng 75.
Họ không tìm thấy bằng chứng cho thấy vaccine Moderna.
Cung cấp khả năng bảo vệ mạnh hơn Pfizer.
Máu của những người được tiêm hai liều vaccine Pfizer BioNTech.
Tạo ra mức độ trung hòa kháng thể chống lại Omicron.
Thấp hơn 23 lần so với chủng virus ban đầu.
Và mức độ kháng thể từ những người được tiêm vaccine Moderna thấp hơn 42 lần.
Với những người được tiêm liều tăng cường.
Hoạt động trung hòa trước Omicron của vaccine Pfizer BioNTech.
Thấp hơn 7,5 lần so với chủng gốc, trong khi của Moderna thấp hơn 16,7 lần.
Nghiên cứu ủng hộ quan điểm cho rằng vaccine tăng cường giúp cải thiện đáng kể.
Phản ứng kháng thể chống lại lây nhiễm Omicron.
Tiến sĩ Peter English, chuyên gia về kiểm soát.
Bệnh truyền nhiễm ở Anh nhận xét.
Đồng quan điểm, tiến sĩ Julian Tang thuộc Đại học Leicester nói.
Điểm mấu chốt là việc tăng cường khả năng miễn dịch, dù là nhờ vaccine hay tự nhiên.
Sẽ giúp bảo vệ khỏi lây nhiễm hoặc tái nhiễm ở một mức độ nào đó.
Vì vậy, việc tiêm tăng cường là rất quan trọng, đặc biệt là đối với nhóm người dễ bị tổn thương.
Tại Trung Quốc, số liệu mới cho thấy đợt dịch COVID-19 bùng phát hiện nay.
Tại nước này chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, dù nơi có ổ dịch mới bước sang ngày phong tỏa nghiêm ngặt thứ 10.
Ban Y tế Quốc gia NHC của Trung Quốc thông báo có thêm 231 ca nhiễm COVID-19.
được ghi nhận trong ngày 31 tháng 12 năm 2021, tăng từ con số 195 được ghi nhận ngày trước đó.
Trong số ca nhiễm mới có 175 ca nhiễm cộng đồng, tăng so với 166 ca được ghi nhận trước đó.
Trong số ca nhiễm cộng đồng có tới 174 ca được ghi nhận ở Tây An, thủ phủ tỉnh Thiểm Tây.
Tăng thêm 13 ca so với con số được ghi nhận trong ngày 30 tháng 12.
Nâng tổng số ca nhiễm nội địa ở thành phố này.
lên hơn 1.370 ca kể từ ngày 9 tháng 12.
Số ca nhiễm COVID-19 ở Tây An tiếp tục tăng dù thành phố này bước vào ngày phong tỏa nghiêm ngặt thứ 10.
Theo đó, người dân bị cấm ra khỏi nhà, ngoài trừ đi xét nghiệm covid mười chín.
Và có một số việc cấp thiết được giới chức cho phép.
Trong những ngày đầu phong tỏa, mỗi hộ được phép cử một thành viên ra ngoài mua nhu yếu phẩm 2 ngày một lần.
Hôm ngày 31 tháng 12, Bloomberg đưa tin Trung Quốc đã phạt những người tìm cách trốn khỏi Tây An.
Trong khi Phó Thủ tướng Tôn Xuân Lan kêu gọi.
Tăng cường đối phó ổ dịch tại đây.
Bà Tôn chỉ đạo chính quyền địa phương cần có biện pháp mạnh hơn và cải thiện kiểm soát cách ly. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và quý vị đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị vào bản